Dù đã chủ động tiêu nước đón lũ từ trước, nhưng trên địa bàn toàn tỉnh Nam Định có tới hơn 6.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng.
Chính quyền và người dân địa phương đang nỗ lực tiêu úng, cứu lúa.
Tại Nam Định, mưa lớn đã làm ngập trắng 4.630 hectare và ngập sâu trên 1.600 hectare lúa mùa mới cấy.
Song song với việc tiêu thoát nước chống úng, chính quyền và bà con nông dân đang khẩn trương tiến hành các biện pháp để cứu lúa.
Và chuẩn bị mạ giống để có thể cấy ngay sau khi nước rút.
Hai trạm bơm tiêu cục bộ ở trên địa bàn cụm 1 vẫn đang vận hành liên tục trong những ngày qua để cố gắng khoanh vùng cứu được những cái diện tích còn có thể cứu được.
Ngay từ ngày 16 tháng 7, dự báo trước tình hình mưa lũ trên thượng nguồn và mưa lớn trên diện rộng.
Tỉnh Nam Định đã chủ động bơm rút nước trong đồng để tăng khả năng tiêu lũ.
Hiện các địa phương trong tỉnh vẫn đang huy động lực lượng và phương tiện tiêu thoát nước, bảo đảm an toàn cho vụ hè thu.
Đối với Ủy ban xã Ban nông nghiệp phối hợp với công ty khai thác công trình thủy lợi Mỹ Thành.
Tiến hành kiểm tra các trạm bơm và hệ thống kênh cấp 2 để phục vụ cho công tác tiêu úng kịp thời.
Và hiện nay đối với cái diện tích của xã Mỹ Thịnh chúng tôi thì tập trung chủ yếu là các cái diện tích chân trũng.
Tiến hành là rút nước đệm bằng máy trạm bơm cố định Phương Đông để đảm bảo cho cái an toàn cho cái trà lúa mùa của trên địa bàn xã Mỹ Thịnh.
Hiện tại mưa đã giảm nhưng vẫn chưa chấm dứt.
Ngành nông nghiệp tỉnh Nam Định đã đề nghị ngành điện lực phối hợp bảo đảm cung cấp điện lực liên tục cho trạm bơm tiêu úng.
Đồng thời chuẩn bị máy bơm nhỏ cơ động đến các vùng trũng thấp để thoát nước kịp thời.